Tính đến ngày 8 tháng 7, thì 218 cơ sở giáo dục tiểu học trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Đã hoàn thành việc lựa chọn sách giáo khoa lớp 1 theo chương trình giáo dục phổ thông mới.
Tuy nhiên, với đặc thù là tỉnh miền núi thì đa số học sinh là con em đồng bào dân tộc thiểu số.
Việc triển khai công tác này còn gặp nhiều khó khăn.
Trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Má Lé, huyện Đồng Văn nằm trên địa bàn xã biên giới khó khăn.
Với hơn 95% học sinh là con em đồng bào dân tộc thiểu số.
Theo thông tư số 01 của Bộ Giáo dục và Đào tạo, nhà trường đã thành lập hội đồng chọn sách giáo khoa.
Nhằm đánh giá lựa chọn sách sao cho phù hợp với năng lực tiếp thu, nhận thức.
Vừa tương đồng với cuộc sống của học sinh vùng cao.
Về phía nhà trường thì qua quá trình lựa chọn thì chúng tôi không chọn riêng một bộ sách nào cả.
Mà trong 5 bộ sách thì mỗi một bộ chúng tôi sẽ lựa chọn một cuốn sách, hai cuốn sách hoặc có thể hai cuốn sách.
Mà nó phù hợp với học sinh của chúng tôi, phù hợp với cái địa phương mà chúng tôi đang thực hiện nhiệm vụ.
Các bộ sách giáo khoa mới có ưu điểm là chất lượng giấy tốt, hình ảnh đẹp, nội dung phong phú.
Nhưng giá thành sẽ cao hơn nhiều so với sách cũ. Điều này đặt ra thách thức không nhỏ với các trường vùng cao.
Như trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Ma Lé.
Ban giám hiệu nhà trường chúng tôi cũng đã tổ chức để kêu gọi các tổ chức cá nhân, các nhà hảo tâm.
Và làm tốt công tác xã hội hóa giáo dục để kêu gọi cho các em có thêm cái nguồn sách giáo khoa.
Đối với những học sinh không được hưởng chế độ.
Một vấn đề khác là tỉnh Hà Giang có đến 897 điểm trường với hệ thống cơ sở vật chất.
Và trang thiết bị giáo dục còn thiếu, chưa đồng bộ.
Ngoài ra, nguồn kinh phí thực hiện theo chương trình mới cũng gặp nhiều khó khăn.
Căn cứ vào thông tư của Bộ Giáo dục thì các đơn vị trường học đã lựa chọn cho mình.
Cái bộ sách phù hợp nhất đối với lại đơn vị trường học mình.
Còn về khó khăn thì cái nguồn tiền để mua sách giáo khoa.
Thì rất là khó khăn.
Dự kiến trong năm học 2020-2021, Hà Giang có 1.168 lớp 1 với khoảng trên 21.000 học sinh.
Do đó, công tác tuyên truyền tới cha mẹ học sinh và bảo đảm 100% học sinh lớp 1.
Có đủ sách giáo khoa và đồ dùng học tập là việc làm cấp thiết.
Giúp cho chương trình giáo dục phổ thông mới sớm đi vào thực tiễn.